Tình hình ùn tắc giao thông nó cũng không dễ mà giảm đi được. Thưa ông thì việc hạn chế xe máy tại nội đô Hà Nội từ năm 2025 là sớm hơn kế hoạch là 5 năm.
Vậy chính vì vậy đã có rất nhiều ý kiến hoài nghi về tính khả thi của đề án khi mà cho rằng nếu như không có sự chuẩn bị tốt, thực hiện nóng vội thì sẽ dẫn đến đó chính là hỏng việc.
Vậy ông nghĩ sao về điều này ạ?
Vâng, tôi cũng rất là mong muốn được biết cái nguyên do mà đơn vị đề xuất cái câu chuyện này đưa ra cái đề nghị là thực hiện sớm hơn 5 năm so với cái nghị quyết trước đây.
Tôi chưa thấy được cụ thể một cái giải thích rõ ràng nào về những lý do tại sao lại.
Có thể là cho rằng nên làm sớm lên 5 năm, nhưng mà cái điều kiện đủ để thực hiện sớm lên 5 năm là gì thì tôi chưa nhìn thấy.
Có một thông tin mà tất cả chúng ta cũng đều đã biết, thông tin khá là tích cực, đó là cái hệ thống đường sắt đô thị của chúng ta gồm có tuyến Cát Linh Hà Đông đã được đưa vào vận hành thương mại khoảng một tháng nay.
Và như vậy là chúng ta có một công cụ tốt để phục vụ cho cái nhu cầu đi lại của người dân bằng giao thông.
Đồng thời chúng ta cũng có tuyến nhổn ga Hà Nội đang xây dựng và nếu thuận lợi thì có lẽ đến năm 2025 cũng sẽ có thể đưa vào vận hành được.
Như vậy thì chúng ta cũng có hai cái trục giao thông công cộng bằng đường sắt có cái sức vận tải lớn và đó là hai công cụ rất là mạnh.
Nhưng hai công cụ này nó cũng chỉ hoạt động trên cái trục phía Tây và phía Tây Nam của thành phố Hà Nội mà thôi.
Vậy thì những cái hướng khác chúng ta hiện nếu.
Nói về giao thông công cộng thì chỉ mỗi dựa vào xe buýt là chính.
Và xe buýt này cũng là xe buýt chạy trên đường chung chứ không có làn riêng, không có làn ưu tiên.
Vậy thì cái lý do đủ thuyết phục để nói rằng là chúng ta đã đủ điều kiện có một hệ thống giao thông công cộng đủ mạnh.
Không cần có xe máy vẫn có thể đáp ứng được.
Vào năm 2025 thì tôi cho rằng là nó cũng chưa đủ thuyết phục lắm.
Vì vậy là tôi cũng khá hoài nghi.
Nếu mà thực sự chúng ta dừng sử dụng xe máy.
Vào năm 2025 thì người dân sẽ đi lại bằng gì?
Tôi e rằng là cái hệ thống giao thông còn lại không có xe máy.
Sẽ không đủ năng lực để chuyên chở toàn bộ người dân mà đã dừng xe máy.
Vâng ạ, có vẻ xem ra còn rất nhiều những cái trăn trở và khó khăn trong cái việc thể hiện cái quyết định này.
Tuy nhiên thì ông có thể phân tích những cái điều kiện cần thiết để cho biết là thành phố Hà Nội.
Thì có thể sẽ triển khai dừng hoạt động xe máy tại các quận nội thành.
sau năm hai nghìn hai mươi
2025 sẽ như thế nào không ạ?
Cái điều kiện tiên quyết đó là phải có hệ thống giao thông công cộng đủ mạnh.
Hệ thống giao thông công cộng đó nên được hiểu rõ, hiểu hiểu một cách chính xác là nó không chỉ gồm.
Giao thông đường dùng nó không chỉ gồm đường sắt đô thị mà nó còn gồm cả hệ thống xe buýt, trong đó có các.
Tuyến buýt nhanh, buýt chạy trên làn ưu tiên hoặc là dạng làn dành riêng.
Hiện nay chúng ta có thông tin là thành phố Hà Nội có kế hoạch triển khai 14 tuyến đường dành riêng cho xe buýt.
Tôi nghĩ đây là cái kế hoạch rất là tích cực và quyết liệt và rất mong là cái kế hoạch đó được triển khai càng sớm càng tốt.
Nếu chúng ta có được những tuyến xe buýt mà có đến 14 tuyến đường xe buýt chạy trên đường dành riêng và đặc biệt một.
Cái tuyến đường sắt đô thị nữa mà hiện nay chúng ta đã chuẩn bị nhưng chưa đầu tư, chưa triển khai.
Đó là tuyến số 2, về vị trí thì nó là tuyến Tây Hồ Tây đến Trần Hưng Đạo, nhưng qua 12 năm vẫn chưa thể triển khai được.
Thì tuyến đường sắt này cũng là một tuyến rất là quan trọng.
Nếu mà chúng ta có được cái tuyến này cùng với hai tuyến đã và đang xây dựng thì chúng ta có một hệ thống giao thông công cộng cũng khá là mạnh.
Cộng với các tuyến đường xe buýt nữa thì lúc đó chúng ta có thể nghĩ đến chuyện dần dần hạn chế cái giao thông đi.
Cái giao thông cá nhân bằng cách là cấm phương tiện xe máy trên một số khu vực hoặc một số tuyến đường, thì triển khai dần dần thì chúng ta sẽ có được cái bước chuyển đổi từ giao thông cá nhân sang giao thông công cộng.
Nhìn thấy rõ ràng hơn thì trên thế giới cũng đã rất nhiều đất nước đã dừng việc đó là di chuyển bằng xe máy.
Và nếu như nhìn từ thực tế dừng hoạt động xe máy tại một số thành phố trên thế giới như vậy thì chúng ta có thể rút ra những bài học kinh nghiệm gì ở đây thưa ông?
Các thành phố trên thế giới thì các thành phố mà có thực hiện cấm phương tiện xe máy đi lại thì cũng không nhiều.
Trong số đó thì chúng ta có thể thấy hai dạng.
Thứ nhất là những thành phố mà xây dựng được cái hệ thống giao thông công cộng đủ mạnh thì khi họ cấm như vậy, nhìn chung là người dân sẽ được hưởng lợi từ hệ thống giao thông công cộng.
Còn dạng thứ hai đó là các thành phố người ta cấm xe máy nhưng mà lại.
Chưa có đủ giao thông công cộng mạnh thì lúc đó người dân sẽ chuyển mạnh sang sử dụng ô tô.
Và như vậy thì cái mục tiêu là kéo giảm ùn tắc giao thông nó khó mà thực hiện được.
Nó chỉ đỡ được cái tình trạng lộn xộn do xe máy gây ra, nhưng cái mức độ ùn tắc, cái tốc độ lưu thông trên đường thì nó không hẳn là giảm.
Vâng ạ, và câu hỏi cuối cùng dành cho ông đó chính là một chuyên gia giao thông thì ông có đề xuất những giải pháp nào để thành phố Hà Nội có thể đạt được mục tiêu?
Đó là giảm ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường ạ.
Câu chuyện ùn tắc giao thông là câu chuyện rất là dài, cần rất nhiều các biện pháp tổng hợp.
Và tôi vẫn thường phân tích vấn đề ùn tắc giao thông thật ra nó là vấn đề phần ngọn.
Còn cái phần gốc là vấn đề phát triển đô thị của chúng ta.
Muốn giải quyết bài toán ùn tắc giao thông, thứ nhất chúng ta phải có được cái mạng lưới đường đủ dày.
Có mật độ đường bộ tương đối cao.
Thứ hai đó là phải xây dựng được cái hệ thống giao thông công cộng với trục chính là đường sắt đô thị đủ mạnh.
Thứ ba là chúng ta phải tập trung phát triển đô thị bao quanh các trục giao thông công cộng chính.
Chứ không phát triển tràn lan.
Nếu chúng ta phát triển quá xa các trục giao thông công cộng.
Thì người dân sẽ không mặn mà phải đi xa mới đến được giao thông công cộng.
Và điều đó nó khiến cho giao thông công cộng cũng hút được ít khách và khó chi trả cái chi phí vận hành của mình.
Thế thì cái kinh nghiệm phát triển đô thị dọc theo các tuyến giao thông công cộng là một cái kinh nghiệm.
Mà vốn rất được các chuyên gia khuyến khích các đô thị lớn trên thế giới thực hiện.
Vâng ạ, rất là cảm ơn những thông tin xác đáng cũng như là cụ thể mà tiến sĩ Phan Lê Bình đã dành cho khán giả ANTV.
Và cảm ơn ông đã nhận lời mời tham dự một buổi trò chuyện trực tuyến của chúng tôi.